Tại khu lưu niệm Chủ tịch Tôn Đức Thắng tại xã Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 131 năm ngày sinh Chủ tịch Tôn Đức Thắng, 20 tháng 8 năm 1888, 20 tháng 8 năm 2019.
Tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh An Giang khẳng định cuộc đời, sự nghiệp hoạt động cách mạng của Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Là tấm gương sáng để các thế hệ noi theo, học tập và làm theo tấm gương của bác Tôn về sự hiếu học.
Kính trọng thầy, biết định hướng vào đời, suốt đời lao động, tấm gương về lòng hiếu thảo, trung thành, khiêm nhường và thủy chung.
Suốt đời trung thành với lý tưởng cách mạng, lý tưởng cộng sản, suốt đời cần, kiệm, liêm, chính, trí công, vô tư.